Tháng rưỡi. Thế là chúng tôi dự kiến là đến Tết là 5 tháng là chúng tôi cho xuất chuồng. Thế lúc đó là con gà là chất lượng, lúc đó là gà mới đủ tuổi để cho giết mổ. Thì cái thịt nó săn chắc, thơm, ngon. Thế nó hợp với thị hiếu của người tiêu dùng bây giờ. Huyện Nam Sách hiện có 400 hecta rau màu chuẩn bị cung ứng cho thị trường Tết.
Cùng với đó, đàn gia súc gia cầm gần 3.000 con trâu bò, hơn 48.000 con lợn và khoảng 660.000 con gia cầm.
Với sự chuẩn bị tích cực của các cơ sở sản xuất và các hộ nông dân.
Nguồn cung các mặt hàng nông sản thực phẩm phục vụ thị trường Tết được dự báo là khá dồi dào.
Đáp ứng được cho nhu cầu của người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán.
Với chủ đề Mừng xuân mới, trao yêu thương, ấm tình người.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Vừa tổ chức chương trình trao tặng cầu, khám bệnh, phát thuốc miễn phí.
Và tặng quà Tết cho nhân dân huyện Tháp 10 với tổng số tiền là 1,5 tỷ đồng.
Tháp 10 là một huyện vùng sâu của tỉnh Đồng Tháp.
Cuộc sống của người dân ở đây còn nhiều thiếu thốn.
Về cơ sở vật chất, hệ thống kênh rạch dày đặc.
Việc đi lại của nhân dân còn gặp nhiều khó khăn.
Chia sẻ với vất vả của người dân, Bệnh viện Đại học Y Dược đã đầu tư 500 triệu đồng.
Xây dựng một cây cầu, khám bệnh và cấp thuốc miễn phí cho nhân dân xã Phú Điền, huyện Tháp Mười.
Nhân dân huyện Tháp Mười rất cảm ơn tất cả y bác sĩ bệnh viện y dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến để khám bệnh cho bà con chúng tôi.
Thấy cũng vui tại vì mình có bệnh cho thuốc uống mình khỏi mua.
Cũng trong khuôn khổ chương trình hoạt động, hơn 500 người dân huyện Tháp Mười.
Được Bệnh viện Đại học Y Dược khám bệnh tổng quát, siêu âm, đo điện tim, tặng quà Tết và phát thuốc miễn phí.
Bệnh viện cũng đã tổ chức khám và mổ mắt miễn phí cho 150 bà con.
Khám thị lực và tặng kính miễn phí cho 1.000 em học sinh của trường trung học cơ sở Phú Điền.
Trong những năm qua, Bệnh viện Đại học Y Dược đã thực hiện.
Hàng trăm chuyến đi từ thiện.
Mục đích của những chuyến đi này là chúng tôi ngoài khám bệnh, phát thuốc, tặng quà.
Chúng tôi còn mang đến cái kiến thức y khoa cho người bệnh.
Và chúng tôi còn xây những nhà tình nghĩa, tình thương, tặng sổ tiết kiệm.
Xây cầu, sửa chữa đường và tặng thư viện cho các em học sinh.
Những hoạt động thiết thực thể hiện tình cảm sẻ chia nhân ái của Bệnh viện Đại học Y Dược.
Đã đem lại nhiều niềm vui nhân dịp đầu năm mới cho người dân huyện Tháp Mười.
Do chuyên gia Pháp thiết kế và thực hiện. Hệ thống biển chỉ dẫn và phòng vé mới.
Được tạo hình dựa trên cảm hứng về bia tiến sĩ.
Đây cũng là cách Văn Miếu Quốc Tử Giám phát triển giá trị văn hóa của bia tiến sĩ.
Làm thế nào để cho phục vụ cái nhu cầu của du khách tốt hơn.
Đáp ứng được những cái mà du khách mong muốn khi đến di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Ngoài cái việc mà họ được chứng kiến những cái giá trị về mặt cảnh quan.
Về mặt kiến trúc thì là.
Những cái giá trị phi vật thể của di tích thông qua những thông tin.
Những giá trị di tích được cung cấp cho du khách.
Và đó chính là cái động lực để chúng tôi thấy rằng là cần phải đưa những cái thành tựu.
Về khoa học công nghệ vào để làm sao cho công tác phát huy giá trị của di tích ngày càng tốt hơn.
Hệ thống thuyết minh tự động sử dụng công nghệ hiện đại.
Với nội dung là những câu chuyện về Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Quá trình hình thành, phát triển và giá trị văn hóa của di tích.
Thông qua hệ thống thuyết minh tự động, du.
Khách sẽ có cơ hội tiếp cận những giá trị văn hóa đặc biệt của di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Đây là một trong những cái tiện ích rất là thú vị cũng như là rất tốt cho khách.
Bởi vì sao?
Trong những thời gian gần đây cũng như trong thời gian tới.
Thì cái lượng khách mà đi du lịch lẻ nhóm nhỏ là tăng lên.
Do vậy là người ta cần có nhu cầu những cái dịch vụ như thế này.
Thì cái việc khám phá trải nghiệm trong một điểm du lịch nó sẽ tốt hơn.
Và thậm chí là.
Có một cái tạo một cái hứng thú cho khách du lịch.
Không những là khách nội địa của chúng ta mà có cả khách quốc tế.
Cái sản phẩm này thì nó rất là hiện đại, nó đã hiện đại rồi.
Mà đồng thời nó giới thiệu được toàn bộ cái nội dung trong trưng bày trong khu này.
Cũng như giới thiệu về lịch sử khu Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Và có một cái việc tôi thấy cực kỳ quan trọng nữa là.
Khi mà tôi nghe những cái.
Bạn dẫn trong cái lời dẫn trong cái audio guide này.
Thì tôi có cảm nhận là tôi rất tự hào về dân tộc mình, về đất nước mình.
Về một khu di tích lịch sử mà mang tầm cỡ có thể nói là thế giới quốc tế.
Hệ thống thuyết minh tự động sẽ có 8 thứ tiếng để phục vụ du khách.
Gồm tiếng Anh, Pháp, Tây Ban Nha, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Thái Lan và Việt Nam.
Qua 2 năm hoạt động, đường sách Nguyễn Văn Bình, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thu hút khoảng 3,9 triệu lượt khách quan tâm.
Qua đó tạo dựng không gian văn hóa độc đáo tại trung tâm thành phố.
Tới đây, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở rộng mô hình đường sách ra 24 quận huyện trên địa bàn.
Theo đó, trước mắt thành phố sẽ phát triển đường sách theo cụm.
Ở hướng Nam sẽ có đường sách Nguyễn Đổng Chi, quận 7.
Hướng đông có đường sách khu vực trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh, quận Thủ Đức.
Hướng Tây có đường sách Phạm Huy Thông, quận Gò Vấp.
Hướng Bắc đang lựa chọn địa điểm bố trí đường sách tại quận Tân Phú.
Và quận 5 sẽ hình thành công viên sách tại công viên Âu Lạc.
Kế hoạch mở rộng đường sắt ra các quận huyện được triển khai từ nay đến năm 2025.
Thống kê của Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Qua 2 năm hoạt động, đường sách Nguyễn Văn Bình đã phát hành đến tay độc giả hơn 800.000 bản sách.
Qua đó mang về doanh thu gần 67 tỷ đồng, riêng năm 2017 đạt 50 tỷ đồng.
Trong phần tin quốc tế, Canada và Mexico sẵn sàng.

nhân chuyến thăm chính thức cấp nhà nước của thủ tướng trung quốc lý khắc cường đến vương quốc campuchia
nhà lãnh đạo của hai nước đã cam kết củng cố và tăng cường quan hệ hợp tác chiến lược giữa hai bên
Nước của Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đến Vương quốc Campuchia, nhà lãnh đạo của hai nước đã cam kết củng cố và tăng cường quan hệ hợp tác chiến lược giữa hai bên.
Trong cuộc gặp giữa Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường với nhà lãnh đạo Campuchia.
Hai bên đã thảo luận về mối quan hệ song phương, các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Theo đó, hai nước nhất trí tăng cường hợp tác trên lĩnh vực và phát triển quan hệ hai nước.
Phù hợp với mong muốn chung và lợi ích cốt lõi của nhân dân hai nước.
Sau các cuộc họp, Campuchia và Trung Quốc đã ký 19 thỏa thuận hợp tác song phương.
Thủ tướng Lý Khắc Cường thăm Campuchia sau khi đồng chủ trì hội nghị thượng đỉnh hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ hai.
Diễn ra ở thủ đô Phnom Penh của Campuchia cùng với Thủ tướng nước chủ nhà Hun Sen.
Chính phủ Canada và Mexico đã sẵn sàng chuẩn bị cho phương án khả năng Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Sẽ thông báo rút khỏi Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA sau khi có nhiều dấu hiệu cho thấy.
Nhà lãnh đạo Mỹ không thay đổi lập trường trong bối cảnh tiến trình đàm phán lại thỏa thuận thương mại tự do giữa ba nước.
Đang lâm vào tình trạng bế tắc.
Truyền thông Canada nêu rõ, chính phủ nước này đang lên kế hoạch chuẩn bị.
Cho kịch bản Mỹ rút lui khỏi NAFTA, được cho là có thể diễn ra vào cuối tháng 1.
Tuy nhiên, Canada tin tưởng vẫn có thể tìm được một giải pháp tích cực, đồng thời lên kế hoạch mở rộng hợp tác với Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã nhiều lần cảnh báo sẽ rời khỏi thỏa thuận NAFTA nếu tiến trình đàm phán không có tiến bộ.
Dư luận Canada tin rằng Tổng thống Donald Trump sẽ bỏ qua các vòng tái đàm phán và bắt đầu tiến trình rút khỏi thỏa thuận này.
Hiện chính phủ Mexico cũng đang cân nhắc rời bàn đàm phán nếu Mỹ rút lui khỏi thỏa thuận NAFTA.
Một thẩm phán Liên bang Mỹ đã quyết định hoãn phiên xét xử trùm ma túy Joaquin El Chapo Guzman tại New York sang tháng 9.
Theo kế hoạch, phiên xét xử Guzman sẽ diễn ra vào tháng.
Tuy nhiên, thẩm phán Mỹ Brian Cogan yêu cầu dời phiên xét xử sang tháng 9 do kỳ nghỉ hè có thể ảnh hưởng đến sự tham gia của bồi thẩm đoàn.
Trước đó, thẩm phán Mỹ đã hoãn phiên điều trần mới nhất từ ngày 19 tháng 1 sang ngày 15 tháng 2.
Sau khi luật sư của Guzman yêu cầu thêm thời gian để xem xét lại hàng trăm.
Tài liệu của vụ án. Trùm ma túy Guzman đang bị giam giữ tại New York kể từ khi bị dẫn độ sang Mỹ cách đây một năm.
Đối tượng được cho là điều hành đế chế ma túy Sinaloa, đối mặt với 17 cáo buộc và nếu như bị kết tội, ông này có thể nhận mức án chung thân tại nhà tù có an ninh nghiêm ngặt nhất nước Mỹ.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ vừa công bố những sửa đổi đối với khuyến cáo công dân nước này trong việc du lịch tới Cuba.
Theo đó, cơ quan này khuyến nghị người dân Mỹ nên cân nhắc thay vì cảnh báo không nên tới Cuba.
Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết khuyến nghị mới này không phải do thay đổi về tình hình tại Cuba mà do cần nhất quán trong vấn đề phân loại rủi ro ở các nước khác nhau.
Hồi tháng 9, Mỹ từng đưa ra khuyến cáo không nên tới Cuba đối với công dân nước này, với lý do họ có nguy cơ trở thành nạn nhân của cái gọi là các cuộc tấn công bằng sóng âm.
Trước đó, tại phiên điều trần ở Thượng viện Mỹ, các quan chức của Bộ Ngoại giao nước này đã thừa nhận không có bằng chứng của cuộc tấn công sóng âm có liên quan tới vấn đề sức khỏe của các nhà ngoại giao nước này tại thủ đô La Habana.
Tuy nhiên, chính phủ Mỹ vẫn tin rằng có một yếu tố âm thanh liên quan tới sự cố sức khỏe của các nhân viên ngoại giao.